Thưa quý vị và các bạn, hiện nay công nghệ đang là tâm điểm thay đổi mạnh mẽ hầu hết mọi ngành nghề trên thế giới.
Trong đó có ngân hàng. Tới nay, bên cạnh hàng loạt ứng dụng công nghệ phục vụ các khách hàng cá nhân.
Các giải pháp công nghệ phục vụ nhu cầu của khách hàng doanh nghiệp cũng phát triển rất đa dạng.
Nắm bắt xu hướng đó, tại Việt Nam, một số ngân hàng đã kết hợp với các nhà phát triển ứng dụng uy tín.
Phát triển và triển khai nhiều ứng dụng nhằm đáp ứng tốt hơn các nhu cầu của khách hàng, doanh nghiệp.
Nổi bật trong số đó là Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư Phát triển Việt Nam BIDV.
Với hệ thống giải pháp tài chính toàn diện cho doanh nghiệp.
Anh Lâm là một trong khoảng 1.000 cộng tác viên của VNPT trên địa bàn Hà Nội.
Với công việc chính là đi thu phí các dịch vụ mà VNPT cung cấp.
Trước đây, anh luôn phải mang theo một tập hóa đơn và rất nhiều tiền lẻ.
Nhưng từ tháng 8 năm ngoái, anh được cung cấp một máy POS dùng để quẹt thẻ ngân hàng.
Và công việc của anh thuận lợi hơn rất nhiều.
Người dân giờ dùng thẻ cũng nhiều, cho nên là cái tiện ích của cái thanh toán bằng POS này là quẹt được thẻ.
Nhiều khi người ta không có tiền mặt ở nhà, người ta dùng thẻ thanh toán luôn.
Và cái đó là vừa giúp cho tôi được cái khoản không phải cầm tiền mặt.
Tránh rủi ro tiền giả và giúp cho khách hàng thuận tiện trong việc thanh toán.
Không chỉ với các nhân viên thu cước mà đối với những người sử dụng dịch vụ của VNPT.
Việc thanh toán bằng thẻ ngân hàng thông qua các máy POS được người thu cước mang tới tận nhà.
Cũng nhận được những phản hồi tích cực.
Trước đây thì cũng không biết đến cái dịch vụ này.
Thì cũng toàn là thanh toán bằng tiền mặt và lấy lưu trữ hóa đơn.
Cách đây khoảng nửa năm thì bên VNPT thì họ có giới thiệu cái dịch vụ này cho khách hàng.
Thì tôi sử dụng thì tôi thấy cũng khá là tiện ích.
Trước đây thì khi mà sử dụng tiền mặt thì mang tiền mặt thừa hay thiếu.
Thì khách hàng cũng không chủ động được về cái vấn đề đấy.
Rồi là khách hàng cũng phải lưu trữ hóa đơn đề phòng là bên cung cấp dịch vụ.
Họ yêu cầu là tháng này đóng hay là đóng thừa hay đóng thiếu hay là chưa đóng.
thì cũng ra là bất tiện cho khách hàng cái việc đấy
Còn bây giờ thì có cái thanh toán thẻ này rồi thì là không cần phải mang tiền mặt này.
cái thứ hai là khách hàng cũng không cần phải quan tâm về hóa đơn nữa
Vì là các thông tin là có trên điện thoại hết rồi, có trên hệ thống hết rồi.
Mỗi lần xem lại thông tin thì các em cũng chỉ cần tra cứu thôi, không mất nhiều thời gian.
Tôi thấy cũng rất là tiện lợi.
Trong thời buổi mà hiện nay là sử dụng thẻ nó cũng rất là phổ biến trong xã hội rồi.
Tôi cũng đang giới thiệu với cả người thân và bạn bè biết nhiều hơn về cái dịch vụ này.
Dịch vụ thanh toán cước bằng thẻ ngân hàng thông qua các máy POS nhỏ gọn.
Được mang tới tận nhà, được VNPT và Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV.
Phối hợp phát triển từ tháng 12 năm 2016.
Tới tháng 1 năm 2017, dịch vụ được đưa vào vận hành thử.
Với 5 máy POS được phát cho 5 cộng tác viên thu phí.
Sau quá trình chạy thử, tùy chỉnh quy trình cho phù hợp với yêu cầu của VNPT.
Tới tháng 8 năm 2017, số lượng máy POS bắt đầu được tăng lên.
Tới nay, trên toàn địa bàn Hà Nội đã có 52 cộng tác viên thu phí.
Được phát máy POS phục vụ công việc thu phí từ thẻ ngân hàng của khách hàng.
Với sự hưởng ứng của khách hàng, cả 52 máy POS này đều vận hành hiệu quả.
Đạt mức thu hàng tháng từ 20 triệu tới 200 triệu mỗi máy.
Đánh giá về hiệu quả của hình thức thanh toán này.
Bộ phận thu phí của VNPT Hà Nội cho rằng không chỉ khách hàng.
Người đi thu phí mà cả những người quản lý hệ thống cũng được hưởng lợi.
Trên thực tế là khi mà bình thường.
Nhân viên thu tiền của chúng tôi đi thu tiền.
Thì các bạn cũng sẽ có trách nhiệm là nộp tiền về ngay cho các bạn quản lý.
Để gạch nợ, xóa nợ trên hệ thống.
Nhưng mà trên thực tế thì có thể nó sẽ chậm trễ trong vòng.
Nó không thể ngay và luôn như là thanh toán qua POS.
Qua POS thì chỉ cần khoảng 30 đến 40 giây.
Thì hệ thống đã lập tức gạch nợ và khách hàng có thể nhận được tin nhắn.
Là mình đã thanh toán thành công.
Nó cũng có một cái ưu việt hơn.
Đó là gì? Hiện nay cái hệ thống đại lý thu cước của chúng tôi.
Thì đi về thì cái luồng tiền.
Họ cũng sẽ phải kê.
Sau đó thì nộp cho cái cán bộ quản lý thanh toán.
Thế nhưng mà có khi mà có POS đấy thì họ có thể chiết xuất cái dữ liệu báo cáo.
Để gửi lại cái báo cáo là trong ngày họ thu được bao nhiêu tiền.
Và số khách hàng thành công là bao nhiêu.
Thì cái đấy cũng giảm tải đi một phần cái sức lao động của nhân viên của chúng tôi.
Bên cạnh việc triển khai thu phí bằng máy POS đối với khách hàng của VNPT.
Thời gian qua, BIDV cũng đã phối hợp với FPT và nhiều doanh nghiệp lớn khác.
Để triển khai thu phí.

Theo hình thức mới này, khách hàng của các doanh nghiệp có thể sử dụng.
Các loại thẻ ngân hàng tại Việt Nam để thanh toán khi mua hàng hóa hoặc dịch vụ.
Tại máy POS do BIDV cung cấp và nhận hóa đơn điện tử.
Cùng với đó là một số dịch vụ chấp nhận thanh toán thẻ khác như PayPlus, Samsung Pay.
Những phương thức thanh toán hiện đại này giúp cho các doanh nghiệp nâng cao hiệu quả kinh doanh.
Khi đối tượng khách hàng được mở rộng, giảm chi phí và rủi ro quản lý tiền mặt.
Cũng như rút ngắn được thời gian giao dịch, thời gian kiểm đếm tiền mặt.
Đồng thời đáp ứng tốt hơn nhu cầu đa dạng của khách hàng.
Chính vì vậy, dịch vụ chấp nhận thanh toán thẻ của BIDV luôn được các khách hàng doanh nghiệp đánh giá cao.
Tôi nghĩ rằng cái việc là tiện ích cho cái người lao động cộng với lại tiện ích cho khách hàng.
Thì dịch vụ thanh toán qua POS sẽ là một cái kênh phát triển rất là rực rỡ.
Ở Hà Nội nói riêng và cả nước nói chung.
Nếu như các giải pháp chấp nhận thanh toán thẻ mà BIDV cung cấp cho các doanh nghiệp.
Giúp các doanh nghiệp này tối ưu hóa công đoạn giao dịch với khách hàng.
Và hỗ trợ quản lý nguồn thu của doanh nghiệp.
Thì những gói dịch vụ thẻ dành cho khối khách hàng doanh nghiệp.
Lại có thể giúp các doanh nghiệp kiểm soát tốt hơn các khoản chi.
Cũng như giảm bớt nhân công và thời gian cho các công đoạn duyệt chi.
Tạm ứng và hoàn ứng, trong khi vẫn đảm bảo tuân thủ quy chế chi tiêu của doanh nghiệp.
Đây là công ty cổ phần đầu tư và xây dựng Xuân Mai.
Một doanh nghiệp lớn trong lĩnh vực xây dựng.
Cán bộ công nhân viên.
Hàng trăm công trình lớn nhỏ với doanh thu hàng năm lên tới ngàn tỷ.
Với quy mô như vậy, riêng việc quản lý cùng lúc hàng trăm khoản chi.
Cũng tốn một lượng nhân công không nhỏ.
Việc quản lý càng phức tạp hơn đối với những chuyến đi công tác nước ngoài của cán bộ công ty.
Khi quy trình quản lý chi tiêu bao gồm tạm ứng, ước tính lượng ngoại tệ cần sử dụng.
Đăng ký mua ngoại tệ, hoàn ứng và nhiều thủ tục khác.
Nhưng những quy trình đó đã trở nên đơn giản hơn rất nhiều.
Kể từ khi công ty đăng ký thẻ tín dụng doanh nghiệp của BIDV.
Loại thẻ này còn gọi là BIDV Visa Business Card.
Là loại hình thẻ tín dụng quốc tế giúp cho người sử dụng có thể rút và tiêu đồng tiền bản địa.
Tại bất kỳ nơi nào trên thế giới.
Và bên cạnh một thẻ chính, doanh nghiệp có thể yêu cầu BIDV phát hành thẻ phụ.
Cho các chức danh được phép sử dụng theo quy định và hạn mức riêng mà doanh nghiệp đề ra.
Thẻ tín dụng doanh nghiệp của BIDV cũng có một số cái tiện ích rất là thuận tiện cho người sử dụng.
Ví dụ như cá nhân tôi là người sử dụng thẻ khi đi công tác.
Thì nó rất là tiết kiệm thời gian cho tôi trong cái chuyện là đi công tác về.
Thì phải làm các thủ tục thanh toán giấy tờ hóa đơn với lại bộ phận kế toán.
Ngoài ra thì bộ phận kế toán thì cũng rất là tiết kiệm thời gian.
Là cũng không có mất nhiều thời gian để làm các cái việc thanh toán.
Các cái món mà tôi sử dụng khi đi công tác nước ngoài.
Thì cái ưu điểm đầu tiên phải nhắc đến đó là cái việc tiết kiệm thời gian.
Cái thứ hai nữa là cái thẻ tín dụng doanh nghiệp của BIDV.
Thì được chấp nhận rộng rãi trên toàn thế giới.
Và hiện tại trên thế giới thì theo tôi được biết thì có hơn 3 triệu điểm.
Là chấp nhận cái thẻ này.
Thế nên là đi bất kỳ đâu trên thế giới cũng có thể sử dụng thẻ này.
Để thanh toán các dịch vụ mua sắm.
Một cái tiện ích thứ ba phải nhắc đến đó là khi sử dụng cái thẻ tín dụng doanh nghiệp này.
Thì mình có thể sử dụng để thanh toán các cái tiền hàng.
Thanh toán các cái việc mua sắm nội thất và các cái dịch vụ hàng hóa bên ngoài.
Nhưng doanh nghiệp cũng rất là tiết kiệm thời gian.
Trong khi tạo thuận lợi tối đa cho người được ủy quyền dùng thẻ.
Dịch vụ BIDV Visa Business cũng hỗ trợ đáng kể cho các nhà quản trị doanh nghiệp.
Trong việc quản lý chi tiêu, kiểm tra, kiểm soát các khoản chi.
Trong khi vẫn giảm thiểu được nhân công cho những hoạt động này.
Trước đây thì Xuân Mai có rất nhiều những các cái đi công tác.
Mua sắm cho các chi phí của công ty.
Chúng tôi đang phải dùng cái tạm ứng bằng tiền mặt rất nhiều.
Và cái thủ tục để hoàn ứng các cái chi phí công tác.
Chi phí mua sắm là rất là bất tiện và rất khó để quản lý.
Đấy thì khi mà Xuân Mai phát triển lên với một cái sản lượng doanh thu rất lớn.
Chúng tôi hàng năm bây giờ chúng tôi đã đạt được khoảng 3.000 tỷ.
Đấy, các chi phí rất lớn.
Để quản lý được thì phải có công nghệ thông tin và cái quản lý rất là chặt chẽ.
Đối với các cái chi phí với khách hàng, với ngân hàng.
Với ngân hàng.
Thì với chức danh quản lý của tôi.
Thì tôi có thể nhìn nhận tất cả những các cái chi phí của hệ thống.
Khi mà chúng tôi có kết nối với ngân hàng.
Và cụ thể là cái thẻ Visa Business này.
Khi mà dùng thẻ Visa Business.
Thì chúng tôi tự chủ được và tiết kiệm được rất nhiều.
Trong công tác quản lý cho.
hiện nay thì với công tác quản lý
Với công ty mẹ.
Thì chúng tôi hiện nay đang sử dụng 14 thẻ.
Bốn thẻ cho các thành viên hội đồng quản trị.
Cho ban tổng giám đốc.
Cho phòng tài chính kế toán, văn phòng.
Với những tính năng ưu việt của thẻ tín dụng quốc tế Visa Business của BIDV.
Những năm gần đây tại Việt Nam.
Nhiều doanh nghiệp đã làm quen và đưa vào sử dụng loại thẻ này.
Tuy nhiên, với một số doanh nghiệp khác.
Vẫn còn những e ngại về việc thấu chi.
Sẽ tạo ra những chi phí phát sinh cho doanh nghiệp.
Trao đổi với phóng viên truyền hình nhân dân.
Các đơn vị.
Đã và đang sử dụng thẻ Visa Business của BIDV.
Đều khẳng định mức phí mà họ phải trả là hoàn toàn hợp lý.
Và rất cạnh tranh.
Nói về các cái e ngại phát sinh chi phí.
Thì bản thân tôi khi mà sử dụng cái thẻ tín dụng BIDV này.
Tôi thấy là cái mức chi phí có thể nói là đang cạnh tranh nhất trên thị trường.
Vì đơn cử như là cái chi phí để mà duy trì cái thẻ này của BIDV.
Bây giờ đang áp dụng chỉ là 500.
Mà trong khi mặt bằng chung là thẻ tín dụng là.
Người dùng sẽ phải trả khoảng độ 1 triệu đến hơn triệu.
Thì mức này là rất là cạnh tranh và rất là tiết kiệm.
Cái thứ hai nữa phải nhắc đến đó là cái chi phí mà quy đổi được ngoại tệ.
Khi mà đi ra nước ngoài.
Mình sử dụng thẻ tín dụng thì sẽ phải trả một cái khoản phí quy đổi ngoại tệ.
Thì cái mức BIDV đang áp dụng cũng chỉ là mức 2,1%.
Và cái mức đấy thì có thể nói là cái mức thấp nhất trên thị trường ở thời điểm này.
Thì hoàn toàn là rất là tiết kiệm chi phí khi mà sử dụng cái thẻ tín dụng doanh nghiệp của BIDV.
Theo thông tin từ BIDV.
Khi sử dụng thẻ này, doanh nghiệp được miễn lãi suất với thời gian lên tới 45 ngày.
Và hạn mức chi tiêu tối đa lên tới 5 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, việc thanh toán các khoản tiền đã tiêu dùng trong tháng.
Bằng thẻ tín dụng BIDV Visa Business cũng hết sức đơn giản, thuận tiện cho doanh nghiệp.
Thủ tục mà mình thanh toán cái tiền.
Mình trả vào thẻ hàng tháng sau khi mà mình đã tiêu dùng tín dụng rồi.
Thì tôi thấy là cái phương thức cũng rất là thuận tiện thôi.
Mình có thể là ra quầy.
Nộp tiền mặt trực tiếp vào tài khoản.
Để trả thanh toán cái món đó.
Hoặc thứ hai là mình có thể ủy thác đầu tư.
À, xin lỗi, ủy thác thanh toán.
Tức là hàng tháng là mình sẽ làm cái ủy thác thanh toán của ngân hàng tự động trích nợ.
Từ tài khoản của mình sang để trả cái thẻ tín dụng đó.
Thành ra là nó cũng rất là thuận tiện.
Hàng tháng là bộ phận kế toán của Xuân Mai.
Sẽ đối chiếu lại với ngân hàng.
Và thanh toán cái khoản chi phí đấy.
Và đưa hạch toán của công ty rất là thuận tiện, rất là thuận tiện.
Thì tôi thấy là cái thẻ này.
Là một cái rất hợp lý.
Với tất cả không phải chỉ với Xuân Mai.
Mà tôi nghĩ là với nhiều đơn vị nữa.
Cùng với thẻ tín dụng doanh nghiệp BIDV Visa Business Card.
BIDV còn cung cấp những dịch vụ hỗ trợ doanh nghiệp khác.
Như thẻ tín dụng Infinite dành cho những khách hàng chi tiêu lớn.
Và có nhu cầu tạo ra sự khác biệt.
Thẻ tín dụng BIDV Visa Precious.
Dành cho khách hàng phổ thông có nhu cầu quản lý chi tiêu hiệu quả.
Với tính năng quản lý tài chính chủ.
Động, linh hoạt qua sao kê điện tử.
Dịch vụ trích nợ tự động và thanh toán dư nợ thẻ qua Smart Banking.
Thẻ đồng thương hiệu tích hợp tính năng ưu đãi thành viên của doanh nghiệp.
Và hỗ trợ doanh nghiệp trong công tác quản lý chăm sóc khách hàng.
Thẻ liên kết, tích hợp thông tin khách hàng thành viên.
Cán bộ công nhân viên giúp doanh nghiệp tổ chức dễ dàng quản lý.
Những dịch vụ này cùng với dịch vụ thanh toán lương.
Và các khoản khác theo bảng kê của BIDV.
Tạo ra một hệ thống các giải pháp.
Hỗ trợ tối đa công tác quản lý chi tiêu của doanh nghiệp.
Giúp giảm chi phí hành chính, tiết kiệm nhân lực cho các thủ tục.
Đồng thời giảm thiểu những rủi ro trong kiểm đếm.
Và sai sót trong khâu ghi nhận kế toán khi chi trả bằng tiền mặt.
Những dịch vụ hỗ trợ thanh toán và quản lý các khoản chi của BIDV.
Cùng với những dịch vụ hỗ trợ thu phí, thu tiền bán hàng.
Và quản lý các khoản thu thông qua các POS.
Tạo ra gói sản phẩm giải pháp tài chính toàn diện cho khách hàng doanh nghiệp.
Ở đó, tất cả các công đoạn được hiện đại hóa.
Theo các chuẩn mực tiên tiến trên thế giới.
Vừa thuận lợi hơn cho người trực tiếp sử dụng.
Song cũng hỗ trợ đáng kể cho công tác quản lý bán hàng.
Quản lý chi tiêu của doanh nghiệp.
Theo các quy chế, quy trình tiêu chuẩn mà doanh nghiệp đã đề ra. Thưa quý vị và các bạn, với các giải pháp tài chính toàn diện cho doanh nghiệp như của BIDV cung cấp, không chỉ ngân hàng.
Được lợi nhờ bán được nhiều dịch vụ cùng một lúc cho một khách hàng mà phía doanh nghiệp cũng được hưởng lợi không nhỏ.
Từ việc rút ngắn được quy trình, thủ tục liên quan tới các hoạt động tài chính.
Quan trọng hơn cả là các giải pháp tài chính toàn diện này.
Sẽ giúp ngân hàng và doanh nghiệp khai thác hiệu quả tiềm năng.
Thế mạnh sẵn có của hai bên để từ đó giúp nâng cao năng lực.
Tạo lợi thế cạnh tranh cho cả ngân hàng và doanh nghiệp trên thị trường.
Quý vị và các bạn thân mến.
Chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp của chúng tôi hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Mọi thông tin xin gửi về chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Email donghanhcungdoanhnghiệp@gmail.com.
điện thoại hai trăm bốn mươi ba hai trăm sáu mươi sáu chín trăm linh ba
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình sau.